Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là thời lượng dành cho chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ năm ngày 26 tháng 11 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ đắc cử Joe Biden kêu gọi đoàn kết đối phó đại dịch COVID-19.
Huyền thoại bóng đá Diego Maradona qua đời.
Lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14 AMMTC 14.
Do Bộ Công an Việt Nam chủ trì tổ chức đã.
Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu khai mạc.
Đây là lần đầu tiên hội nghị AMMTC được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định với trọng trách Chủ tịch ASEAN 2020.
Việt Nam đã đồng hành cùng các nước ASEAN chủ động thích ứng, thực hiện mục tiêu kép.
Vừa đẩy mạnh phát triển, vừa kiểm soát hiệu quả đại dịch COVID-19.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 vừa qua, lãnh đạo các nước ASEAN đã trao đổi.
Thống nhất nhiều biện pháp, định hướng lớn cho cộng đồng ASEAN phát triển bền vững.
Với người dân luôn ở vị trí trung tâm, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp sớm khắc phục hậu quả dịch bệnh.
Ổn định đời sống, trật tự xã hội, phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Cộng đồng chính trị an ninh là một trụ cột quan trọng để xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết.
Vững mạnh, phát huy vị thế và vai trò trung tâm trong các vấn đề an ninh khu vực.
Trong 5 năm đầu thực hiện kế hoạch tổng thể cộng đồng chính trị an ninh ASEAN.
Đã có 96% dòng hành động được đưa vào thực hiện.
Đây là con số ấn tượng nhờ sự đóng góp to lớn của cơ chế hội nghị bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm.
Vừa chống dịch Covid 19, chúng ta lại phải đối mặt với một kẻ thù nguy hiểm khác.
Đó là tội phạm xuyên quốc gia ngày càng tăng.
Với nhiều hình thức, thủ đoạn mới và tinh vi.
Khi các biện pháp chống dịch làm đình trệ hoạt động sản xuất kinh doanh, gia tăng tỷ lệ thất nghiệp.
Góp phần làm phát sinh các loại tội phạm, nhất là tội phạm lợi dụng không gian mạng.
Thực tế này đòi hỏi các nước ASEAN, đặc biệt là các cơ quan thực thi pháp luật.
Cần phải tìm ra các giải pháp, phương hướng phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Với nội dung ASEAN gắn kết và chủ động.
Thích ứng phòng chống tội phạm xuyên quốc gia do Bộ Công an Việt Nam đề xuất.
Đã thể hiện cam kết và quyết tâm mạnh mẽ của Bộ trưởng các nước ASEAN.
Phụ trách lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đóng góp vào duy trì môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Thủ tướng đề nghị cộng đồng ASEAN tiếp tục gắn kết thực hiện đầy đủ.
và hiệu quả tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Và tuyên bố Hà Nội về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025.
Chú trọng xây dựng cộng đồng chính trị an ninh vững mạnh.
Qua đó khẳng định vai trò cơ chế hội nghị IMMTC.
Trong việc giải quyết các vấn đề tội phạm.
Góp phần duy trì hòa bình, an ninh và ổn định của khu vực.
Tăng cường xây dựng lòng tin, trao đổi thông tin cấp cao.
Giữa cơ quan thực thi pháp luật của các nước ASEAN.
Không để các tổ chức, cá nhân lợi dụng lãnh thổ nước này chống lại nước kia.
Tiếp tục củng cố quan hệ hợp tác, tăng cường chia sẻ thông tin.
Giữa các nước ASEAN trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Nhằm đảm bảo an ninh, an toàn cho công dân ASEAN.
Và ngăn chặn các bất ổn xã hội gây ra bởi tác động của đại dịch Covid.
Với những thách thức an ninh phi truyền thống, trong đó có tội phạm xuyên quốc gia.
Thủ tướng bày tỏ phải chăng đây là một phép thử sức mạnh cộng đồng ASEAN.
Thủ tướng mong muốn cộng đồng chính trị an ninh phải đoàn kết.
Khẳng định bản lĩnh đưa con thuyền lớn ASEAN luôn vững tay lái.
Vượt qua những sóng gió ngược, tự tin tiến lên thực hiện thành công mục tiêu.
Tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Việt Nam luôn cam kết nỗ lực hết mình.
Cùng các nước thành viên xây dựng cộng đồng ASEAN hòa bình, ổn định và phát triển.
Tối ngày hôm qua 25 tháng 11, Bộ Công Thương đã tổ chức công bố sản phẩm đạt thương hiệu.
Quốc gia Việt Nam năm hai nghìn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã tham dự buổi lễ.
Năm nay có 124 doanh nghiệp với tổng số 283 sản phẩm được công nhận đạt thương hiệu quốc gia Việt Nam.
Những thương hiệu này được xét chọn qua 5 vòng từ tổng số hơn 1.000 hồ sơ đăng ký.
Và đã bảo đảm được các tiêu chí chặt chẽ do Bộ Công Thương chủ trì.
Phối hợp với các bộ ban ngành liên quan thẩm định.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Mong muốn các doanh nghiệp thương hiệu quốc gia trong giai đoạn tới.
Cần khai thác tốt tiềm năng, tận dụng lợi thế để thúc đẩy xuất khẩu thông qua giá trị thương hiệu.
Kết hợp xây dựng thương hiệu sản phẩm, thương hiệu doanh nghiệp với thương hiệu quốc gia.
Đồng thời thúc đẩy tinh thần đổi mới sáng tạo, tăng cường chủ động hội nhập.
Đặc biệt trong bối cảnh kỷ nguyên số cách mạng 4.0.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn Logistics Việt Nam 2000.
Với chủ đề cắt giảm chi phí logistics, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Diễn đàn năm nay là diễn đàn lần thứ 8 được tổ chức trong bối cảnh có nhiều đặc điểm mới.
Việc triển khai và ký kết các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới như CPTPP, EVFTA, RCEP.
Đòi hỏi các doanh nghiệp phải nỗ lực nâng cao sức cạnh tranh.
Trong khi đó, vấn đề chi phí logistics đã được nêu lên nhiều năm qua nhưng hiện vẫn là điểm nghẽn.
Các giải pháp cắt giảm chi phí logistics là chủ đề được chính phủ.
Các bộ ngành địa phương quan tâm và chỉ đạo nhằm giúp nâng cao khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp.
Đồng thời phục hồi đà tăng trưởng bị sụt giảm do tác động của dịch COVID-19.
Cũng tại diễn đàn đã diễn ra lễ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích trong phát triển dịch vụ logistics.
Lễ ký kết một số biên bản ghi nhớ hợp tác trong ngành.
Và lễ công bố báo cáo Logistics Việt Nam 2019.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến về vai trò của phụ nữ và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình, cùng dự có lãnh đạo Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Đoàn đại biểu đến từ các quốc gia Đông Nam Á, đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc.
Đại diện cấp cao của tổ chức phụ nữ.
Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng thông tin, tháng 10 năm 2000.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã phê chuẩn nghị quyết 1325 về phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Nhằm đưa phụ nữ tham gia một cách có hệ thống vào những nỗ lực đàm phán.
Gìn giữ hòa bình và tái thiết hậu xung đột.
Năm 2020 đánh dấu 20 năm nghị quyết 1325 được phê chuẩn.
Đến nay, Việt Nam có tỷ lệ nữ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình khoảng 16%.
Việc Bộ Quốc phòng Việt Nam và chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Phối hợp tổ chức hội nghị quốc tế về vai trò của phụ nữ và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình, thể hiện sự chủ động của Việt Nam đối với các chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc.
Đồng thời chia sẻ các bài học kinh nghiệm, chú trọng đến vai trò của nữ quân nhân trong bối cảnh dịch COVID-19.
Từ đó đề xuất các sáng kiến cụ thể, thiết thực nhằm thúc đẩy sự tham gia và phát huy vai trò của phụ nữ.
Trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đặc biệt là trong môi trường phái bộ.
Cũng trong ngày hôm nay tại thành phố Cần Thơ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức hội nghị báo cáo và tham vấn.
Quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Lãnh đạo một số bộ ngành trung ương, lãnh đạo thành ủy, tỉnh ủy, ủy ban nhân dân và đại diện các sở ban ngành.
Của các tỉnh thành phố trong vùng đồng bằng sông Cửu Long đã tham dự hội nghị.
Hội nghị giới thiệu về nội dung chính của quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long thời kỳ hai nghìn hai mươi một.
Đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050 và thảo luận các vấn đề lớn có tính chiến lược định hình sự phát triển của vùng.
Cho giai đoạn phát triển dài hạn với tầm nhìn đến năm 2050. Từ đó giúp Bộ Kế hoạch và Đầu tư hoàn thiện.
Quy hoạch trước khi xin ý kiến chính thức bằng văn bản của các bộ ngành địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Báo cáo trình Hội đồng thẩm định quy hoạch vùng xem xét, thẩm định trước khi trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào tháng 12 tới.
Quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long được xây dựng dựa trên các nguyên tắc bảo vệ người dân, cải thiện sinh kế, phát triển cân bằng.
Và bảo vệ môi trường với 5 nhóm nội dung trọng tâm. Đồng thời, quy hoạch này cũng là kênh cung cấp những thông tin định hướng phát triển của vùng.
Tới tổ chức, doanh nghiệp, cộng đồng xã hội và người dân địa phương để huy động hiệu quả các nguồn lực của xã hội.
Thúc đẩy hợp tác công tư hướng tới sự thịnh vượng chung của toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Hội thảo khoa học xu thế phát triển nghiên cứu và ứng dụng công nghệ thông tin, tự động hóa, robot và vật lý.
Đã được tổ chức tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Các nhà khoa học đã trình bày kết quả nghiên cứu của các công nghệ có tính ứng dụng cao như mạng 6G và xu thế công nghệ, ứng dụng và định hướng nghiên cứu.
Đề xuất xây dựng hệ thống cứu hộ cứu nạn và giảm thiểu thiệt hại do thiên tai lũ và sạt lở đất.
Một số kết quả ứng dụng và định hướng phát triển trong lĩnh vực tự động hóa, robot trên thế giới và Việt Nam trong giai đoạn.
Hội thảo cũng đề xuất các giải pháp giúp các cơ quan quản lý hoàn thiện chính sách về chuyển đổi số quốc gia, phát triển mạng 6G.
Nghiên cứu công nghệ lõi phục vụ các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường và con nuôi đồn biên phòng từ năm 2015 cho đến nay.
Bộ đội biên phòng huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đã chăm sóc, nuôi dưỡng 7 em có hoàn cảnh khó khăn tại địa phương.
Đây là chương trình mang tính nhân văn sâu sắc, thể hiện phương châm truyền thống của bộ đội biên phòng.
Đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Em Lê Nguyễn Công Huy sinh năm 2011 có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Vừa lên 3 tuổi cha em đã mất do tai nạn. 3 năm sau, mẹ em cũng qua đời do bệnh hiểm nghèo.
Từ chương trình Con nuôi đồn biên phòng, năm 2019, em được các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng huyện Kim Sơn nhận làm con nuôi.
Cũng từ đây, em lại được tiếp tục gọi những tiếng cha đầy ắp tình cảm.
Bố Linh thường xuống đây thăm con và động viên con học hành.
Nghe lời bố, thì năm học vừa rồi con đã cố gắng học tập.
Con sẽ phấn đấu học tập thật tốt để sau này để trở thành bộ đội để bảo vệ Tổ quốc như bố Linh.
Đối với những cái thành tích mà các cháu học.
Đạt được ấy, thì tôi luôn cảm thấy tự hào và đó là động lực của mình để mình phấn đấu.
Và tiếp tục sẽ có nhiều cái bước phát triển, bước mới để dạy bảo các cháu.
Khi các cháu trưởng thành để các cháu sẽ có những cái công việc và cuộc sống tốt đẹp cho xã hội.
mô hình con nuôi đồn biên phòng thực hiện từ tháng mười năm hai nghìn mười chín
Đơn vị đang chăm sóc ba cháu với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một cháu.
Ngoài ra, chương trình nâng bước đến trường cũng được đồn triển khai từ năm 2000.
Đơn vị đang đỡ đầu cho 4 cháu với mức hỗ trợ hàng tháng là 500.000 đồng một cháu.
Đến khi học hết cấp trung học phổ thông.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Ninh Bình cũng thường xuyên quán triệt và cũng mong muốn cái chương trình này sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả hơn nữa.
Những hoạt động thiết thực của cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng không chỉ nâng bước cho các cháu đến trường.
Mà hơn cả còn nhen nhóm tình yêu biên giới, tình yêu quê hương đất nước trong những tâm hồn con trẻ.
Những người cha nuôi mang quân hàm xanh không chỉ giúp các em chắp cánh ước mơ con chữ.
Mà còn chia sẻ, gần gũi, trao cho các em tình cảm ấm áp của người cha.
Giúp các em mạnh mẽ vượt lên số phận, trở thành những người có ích cho xã hội.
Những nội dung trong nước đáng chú ý tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Khẩn trương ổn định cuộc sống nhân dân vùng sạt lở ở huyện Phước Sơn.
Một tháng năm 2020, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Thưa quý vị, trong hai ngày 26 và 27 tháng 11 tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Phối hợp cùng Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam tổ chức hội nghị khoa học huyết học.
truyền máu toàn quốc năm hai nghìn hai mươi với sự tham gia của gần một đại biểu là các chuyên gia

Của ngành huyết học truyền máu được tổ chức định kỳ là dịp để các đại biểu có cơ hội cập nhật.
Kiến thức mới, trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm chuyên môn thông qua gần 100 bài chuyên luận và báo cáo.
Có chất lượng về lĩnh vực chuyên ngành huyết học truyền máu.
Đặc biệt, năm 2020 là một năm đầy biến động do đại dịch COVID-19 lan rộng trên toàn cầu.
Tuy nhiên, công tác truyền máu tại Việt Nam đã được tổ chức chủ động, sáng tạo và an toàn trong bối cảnh dịch bệnh.
Bên cạnh đó, dưới áp lực rất lớn vừa điều trị vừa phòng chống dịch.
Đội ngũ chuyên gia, cán bộ y tế vẫn không ngừng học hỏi, nghiên cứu.
Nhằm nâng cao chất lượng chẩn đoán, điều trị bệnh máu và cơ quan tạo máu.
Những nỗ lực đó được thể hiện ở các đề tài nghiên cứu khoa học trình bày tại hội nghị.
Có giá trị thực tiễn cao đối với công tác truyền máu và điều trị chăm sóc người bệnh.
Thưa quý vị, theo thông tin ghi nhận từ một số bệnh viện tại khu vực miền Trung.
Sau những đợt mưa lũ vừa qua, tình hình các ca bệnh Whitmore có xu hướng gia tăng.
Để chủ động phát hiện sớm, điều trị kịp thời, giảm tối đa tỷ lệ tử vong do mắc Whitmore.
Bộ Y tế yêu cầu giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, thủ trưởng y tế các bộ ngành.
Triển khai thực hiện tập huấn, phổ biến hướng dẫn chẩn đoán, điều trị bệnh theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Do bệnh có biểu hiện lâm sàng đa dạng nên khi có ca bệnh nghi ngờ.
Cần tổ chức hội chẩn khoa, hội chẩn liên khoa, liên viện để kịp thời chẩn đoán.
Và chỉ định xét nghiệm cho phù hợp. Đồng thời tăng cường truyền thông.
Để người dân, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân nắm được các biện pháp phòng chống bệnh.
Tuyến giao thông vào địa bàn hai xã Phước Thành và Phước Lộc, huyện Phước Sơn cơ bản đã thông.
Tuy nhiên, hiện mọi thứ vẫn còn ngổn ngang và phải mất thời gian dài mới có thể khôi phục được.
Trước mắt, tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương huy động nguồn lực.
Triển khai nhiều giải pháp khắc phục hậu quả lũ lụt nhằm sớm ổn định đời sống của nhân dân.
Gần một tháng xảy ra sạt lở gây cô lập ở hai xã Phước Thành và Phước Lộc của huyện Phước Sơn.
Đến nay, tuyến giao thông huyết mạch.
Vào hai xã đã được lực lượng chức năng khơi thông.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vị trí có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Hiện tỉnh Quảng Nam vẫn tiếp tục gia cố để bảo đảm an toàn giao thông.
Nhằm phục vụ công tác cứu trợ, ổn định đời sống của nhân dân. Chúng ta cũng đang rất là lo lắng và phải tìm nhiều cái giải pháp để mà đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các phương tiện lưu thông cũng như người dân đi trên các.
Để bảo đảm đời sống cho nhân dân, đến nay các lực lượng chức năng đã bố trí 27 nhà tạm cho nhân dân ở xã Phước Thành.
Vận chuyển trên 52 tấn gạo.
Hỗ trợ 1,8 tỷ đồng tiền mặt, bảo đảm lương thực trong vòng 3 tháng cho người dân địa phương.
Đồng thời huy động lực lượng giúp nhân dân tháo dọn nhà cửa, đường xá, dọn vệ sinh, khám chữa bệnh cho người dân.
Còn tại xã Phúc Lộc, bên cạnh tiếp tục tìm kiếm 4 người còn mất tích.
Những ngày qua, các lực lượng đã làm 13 nhà tạm cho các hộ tại thôn 1 và thôn 3.
Qua cái việc sạt lở lần này thì sẽ có một cái cuộc họp để bàn về vấn đề đảm bảo phát triển dân sinh.
Đảm bảo phát triển hạ tầng khu vực miền núi như thế nào để ổn định lâu dài.
Có thể thích ứng được với cái tình hình thiên tai và biến đổi khí hậu nó đang ngày càng khốc liệt như hiện nay.
Từ sau cơn bão số 9 đến nay, cùng với quân khu 5, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Đã giúp huyện Phước Sơn khẩn trương khắc phục cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Để bảo đảm các điều kiện làm việc, ổn định đời sống nhân dân.
Tuy nhiên, về lâu dài, sắp đến tỉnh Quảng Nam sẽ tiến hành khảo sát.
Tìm địa điểm để bố trí tái định cư, đất sản xuất và động viên nhân dân đến nơi an toàn.
Chỉ còn khoảng 2 tuần nữa, nông dân tỉnh Phú Yên sẽ vào sản xuất vụ đông xuân.
Thế nhưng, vụ mùa năm nay nông dân sẽ gặp nhiều khó khăn do phải chịu thiệt hại nặng.
Sau cơn bão số 12 khiến hạ tầng thủy lợi hư hỏng nặng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại những địa bàn nằm ven sông Kỳ Lộ, huyện Đông Xuân, tỉnh Phú Yên.
Xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân.
Nằm ven sông Kỳ Lộ sau bão lũ số 12, nhiều tuyến kênh thủy lợi nội đồng bị nước lũ phá hư hỏng, đất đá bồi lấp như thế này.
Vụ đông xuân đang đến gần, hợp tác xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại những địa bàn nằm ven sông kỳ lộ huyện đông xuân

nằm ven sông kỳ lộ sau bão lũ số mười hai nhiều tuyến canh thủy lợi nội đồng bị nước lũ phá hư hỏng đất đá bồi lấp như thế này
Triệu ca. Riêng nước Mỹ, ổ dịch lớn nhất thế giới, số ca mắc đã lên tới hơn 13,1 triệu ca. Tiếp đó là Ấn Độ với 9.227.557 ca. Brazil đứng thứ ba với 6.121.449 ca. Trong bối cảnh dịch COVID-19 tiếp tục lây lan với tốc độ chóng mặt, Bộ Lao động Mỹ vừa thông báo số người nộp đơn xin nhận trợ cấp thất nghiệp lần đầu tiên tại nước này tiếp tục tăng trong tuần trước, làm dấy lên lo ngại về một đợt suy thoái kinh tế mới.
Số người nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu tại Mỹ trong tuần lễ kết thúc vào ngày 21 tháng 11 là 778.000 người, tăng 30.000 người so với tuần trước đó.
Đây là tuần thứ hai liên tiếp số người nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu tăng lên kể từ tháng 7 vừa qua.
Và tăng lên mức cao nhất trong hơn một tháng.
Đây là dấu hiệu cho thấy các doanh nghiệp tiếp tục cắt giảm nhân viên ở quy mô lớn do các biện pháp hạn chế mới.
Điều này sẽ làm chậm lại quá trình phục hồi của thị trường lao động.
Đại dịch COVID-19 đã và đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế đầu tàu thế giới.
Trong khi đó, Quốc hội Mỹ vẫn đang bế tắc trong việc thông qua gói kích thích kinh tế mới khi Đảng Dân Chủ muốn số tiền cứu trợ lớn hơn mức Đảng Cộng hòa sẵn sàng chi.
Còn tại Trung Quốc, thông tin từ Tập đoàn Thực phẩm Nông nghiệp thủ đô của nước này vừa cho biết.
Chợ đầu mối Kinh Thâm, một trong những chợ buôn bán hải sản lớn của Bắc Kinh.
Sẽ chia tách chuỗi bán buôn và bán lẻ, ngừng cung cấp sản phẩm cho người tiêu dùng cá nhân.
Chợ Kinh Thâm với diện tích hơn 10.000 m2 thuộc quận Phong Đài, một quận cửa ngõ của Bắc Kinh.
Tháng 6 năm nay, tại đây và một số chợ hải sản khác đã phát hiện virus SARS-CoV-2.
gây nên đợt tái bùng phát COVID-19 quy mô nhỏ tại thủ đô.
Chợ đã được đóng cửa từ tháng 6 và đến tháng 9 được từng bước mở cửa trở lại.
Trong khi đó, tại chợ Tân Địa Phát, nhà chức trách đã yêu cầu ban quản lý chợ thanh lý vô điều kiện.
Toàn bộ mặt hàng thủy hải sản tươi và đông lạnh, ngoại trừ mặt hàng thịt lợn tươi sống.
Toàn bộ các kho lạnh sau khi dọn dẹp sẽ được khử trùng và cắt điện.
Sau hàng loạt những ca nhiễm COVID-19 trên toàn quốc mới đây liên quan tới thực phẩm đông lạnh nhập khẩu.
Những động thái trên của Trung Quốc là nhằm ngăn chặn tối đa khả năng lây lan của virus SARS-CoV-2 ra cộng đồng. Nội dung.